Tỷ đồng là tổng mức đầu tư cho dự án khu du lịch sinh thái Thác Lưu Ly ở huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Kể từ năm 2010, dự án này do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Lâu Đài làm chủ đầu tư.
Tuy nhiên đến nay, đơn vị này đã không thực hiện chức năng quản lý, bảo vệ, khiến cho hàng loạt diện tích rừng đã bị tàn phá nghiêm trọng.
Điều đáng nói là rừng bị phá không chỉ do lâm tặc hay do người dân chiếm đất sản xuất, mà chính người của công ty cũng tiếp tay cho lâm tặc ngang nhiên tàn phá rừng.
Đây là một trong rất nhiều diện tích rừng tự nhiên thuộc dự án khu du lịch sinh thái Thác Lưu Ly bị tàn phá nghiêm trọng.
Rừng bị chặt phá công khai, đốt cháy tràn lan, những thân gỗ có phẩm chất tốt đã được vận chuyển đi tiêu thụ.
Số cây rừng còn lại được người dân cưa xẻ làm trụ tiêu cắm ngay trên đất rừng.
Các hoạt động này diễn ra công khai ngay giữa ban ngày nhưng không được đơn vị chủ quản rừng ngăn chặn.
Dấu vết tại hiện trường cho thấy rừng ở đây bị phá ở nhiều thời điểm và trong một thời gian dài.
Điều đáng nói là tất cả các điểm rừng bị tàn phá chỉ cách trung tâm điều hành của công ty lâu đài khoảng 550 m.

Tuyệt đối chỉ là thì phải là những cái cây khô, rồi là những cái cây mục đấy thì là mình dọn ra cho sạch thôi, chứ còn cũng không có mang cái mục.
Tình trạng phá rừng tại dự án khu du lịch sinh thái Thác Lưu Ly được hạt kiểm lâm huyện Đắk Song đánh giá là điểm nóng.
Nên đã phối hợp với lực lượng công an tổ chức kiểm tra chốt chặn thường xuyên.
Trong khi đó công ty lâu đài lại buông lỏng quản lý, không hề quan tâm bảo vệ.
Không xây dựng phương án quản lý, thành lập đội quản lý bảo vệ rừng theo quy định.
Thậm chí các cơ quan chức năng huyện Đắk Song đã nhiều lần liên hệ.
Có văn bản đề nghị được làm việc với giám đốc công ty Lâu Đài nhằm phối hợp ngăn chặn tình trạng phá rừng nhưng không hề được gặp.
Xác định là cái diện tích rừng và đất rừng do công ty Lâu Đài quản lý là cái điểm nóng về phá rừng và khai thác lâm sản.
Hạt đã tổ chức nhiều lần tuần tra, kiểm tra và phối hợp với lực lượng công an huyện, công an xã.
Tổ chức chốt chặn và đề nghị công ty phối hợp lực lượng với lực lượng.
Của hạt và các lực lượng chuyên trách để bảo vệ, nhưng mà lực lượng công ty không bố trí lực lượng.
Theo đánh giá của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Đắk Nông.
Nguyên nhân là do năng lực tài chính của công ty lâu đài yếu kém.
Từ khi nhận bàn giao dự án đến nay, đơn vị đã bỏ bê, chỉ đầu tư một số hạng mục nhỏ lẻ, sơ sài không đảm bảo tiến độ.
Không đúng với thuyết minh thiết kế cơ sở và quy hoạch dự án đã được phê duyệt.
Sở cũng đã nhiều lần kiểm tra đôn đốc và tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Ban hành nhiều văn bản đôn thúc đơn vị này thực hiện, thậm chí giao thời hạn đến hết tháng 12 năm 2016.
Nếu không thực hiện đúng tiến độ phải thu hồi dự án. Công ty Lâu Đài cũng đã cam kết triển khai thực hiện trong tháng 7 năm 2000.
Nhưng đến nay mọi việc vẫn dậm chân tại chỗ.
Đã ký văn bản và đã có hứa rằng là đẩy mạnh nhanh các cái hạng mục đầu tư theo các được duyệt.
Và cái thứ hai, nếu mà không làm được.
Các cái danh mục đó không đủ năng lực vốn thì đến tháng 12, 31 tháng 12 năm 2016 này, tỉnh sẽ thu hồi.
Giám đốc công ty cũng đã ký vào cái biên bản này rồi.
Nhưng chúng tôi nghĩ rằng bây giờ đến cái thời hạn mà giả dụ như là công ty không thực hiện được nữa.
Là 30 tháng 12 năm 2016 mà công ty không thực hiện được nữa.
Với cái tình trạng phá rừng như hiện nay thì đến khi chúng ta thu hồi lại thì chẳng còn cái gì cả.
Trao đổi qua điện thoại, giám đốc công ty Lâu Đài cho biết công ty đang gặp khó khăn về tài chính.
Nếu thủ tục vay vốn ngân hàng xong sớm sẽ triển khai ngay để kịp tiến độ theo quy định.
Riêng việc rừng của công ty bị tàn phá, lãnh đạo công ty không hề hay biết.
Và toàn bộ dự án công ty đang giao cho nhân viên quản lý.